Dưới sự phân công của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng điều hành phiên họp cho ý kiến về dự án luật sửa đổi, bổ sung một số điều của luật giáo dục.
Trong phiên họp chiều nay, các đại biểu đều cho rằng luật giáo dục không còn phù hợp với thực tiễn do thiếu sự đồng bộ và giảm các hướng phát triển của học sinh.
Vì vậy, các đại biểu nhất trí với sự cần thiết về sửa đổi, bổ sung luật giáo dục.